Tại câu lạc bộ thể dục thể thao Hồ Xuân Hương, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức khai mạc giải vô địch bóng bàn toàn quốc.
Báo Nhân dân lần thứ 38 Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2019.
Dự lễ khai mạc có lãnh đạo Tổng cục Thể dục Thể thao và đồng chí Quế Đình Nguyên.
Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân, trưởng ban chỉ đạo giải.
Tham gia giải năm nay có 178 vận động viên đến từ 19 đoàn bóng bàn của các tỉnh, thành phố.
Giải có 7 bộ huy chương với 28 giải ở các nội dung đồng đội nam, đồng đội nữ, đôi nam, đôi nữ, đôi nam nữ phối hợp, đơn nam và đơn nữ.
Ban tổ chức sẽ trao giải triển vọng cho hai vận động viên trẻ nam và nữ xuất sắc.
Năm nay, giải tiếp tục có sự góp mặt của những đội bóng bàn mạnh có bề dày thành tích nhiều năm qua như Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Hải Dương, Khánh Hòa hay TNT.
Kỳ vọng cống hiến cho người hâm mộ nhiều trận đấu kịch tính, hấp dẫn.
Đây cũng là dịp các đội kiểm tra, đánh giá trình độ vận động viên, công tác huấn luyện, đào tạo môn bóng bàn chuyên nghiệp.
Đồng thời giúp tuyển chọn vận động viên cho đội tuyển quốc gia dự các giải đấu quốc tế trong năm 2020 hướng tới SEA Games 31.
Trong ngày thi đấu đầu tiên 14 tháng 7, đã khởi tranh các trận đấu ở nội dung đồng đội nam, đồng đội nữ.